Nhiều ngày qua, ngư dân đánh bắt cá ngừ đại dương của các tỉnh Nam Trung Bộ đã cho tàu vào bến với niềm vui cá đầy khoang.
Giá cá đầu vụ tăng cao, đạt sản lượng lớn, ngư dân đã có thu nhập cao ngay trong chuyến biển cuối năm âm lịch 2015.
Điều này báo hiệu một cái Tết đầm ấm đối với bà con ngư dân tại Phú Yên, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau gần 40 ngày vươn khơi bám biển, tàu cá PI 91739 TS của ngư dân Đào Duy Nam ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã đánh bắt được 100 con cá ngừ đại dương, đạt sản lượng 4 tấn.
Với 4 tấn cá khai thác được trong chuyến biển này, sau khi trừ chi phí, ông Nam lãi gần 350 triệu đồng, mỗi lao động đi biển cũng được nhận 35 triệu đồng.
Tuần qua, nhiều tàu khai thác cá ngừ đại dương của tỉnh Phú Yên đã về bến, bình quân mỗi tàu khai thác từ 1,8 đến 2,5 tấn cá ngừ đại dương.
Có tàu khai thác được hơn 3 tấn. Giá cá ngừ đại dương đầu vụ tăng lên 130.000 đồng một kg sau khi trừ chi phí, mỗi tàu lãi từ 100 đến 200 triệu đồng.
Thu nhập lớn, ngư dân có thêm điều kiện mua sắm đón Tết Nguyên đán và bù lại thua lỗ cho các chuyến biển trước.
3 tấn doanh thu thì đa phần các chủ tàu có lãi và chủ tàu rất phấn khởi trong cái chuyến biển cuối năm âm lịch.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Phú Yên có hơn 300 tàu đánh bắt cá ngừ đại dương vươn khơi, hiện đã có hơn 100 tàu về bến, trong đó hơn 80% có lãi.
Các tàu còn lại sẽ tiếp tục vào cảng bán cá từ nay đến ngày 20 tháng 1.
Giá cá và sản lượng đều cao nên sau khi nghỉ qua những ngày trăng.
Ngư dân tỉnh Phú Yên lại lấy phí tổn ra khơi ăn Tết trên biển.